Bên lề hội nghị các nhà lãnh đạo kinh tế APEC, các nhà lãnh đạo Australia, Nhật Bản, Hàn Quốc, Canada và New Zealand đã tham dự cuộc họp khẩn do Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris triệu tập.
Trong đó nhấn mạnh những quan ngại sau vụ thử tên lửa mới nhất, nghi là tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM của Triều Tiên.
Chủ trì cuộc họp, Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris cho rằng vụ phóng ICBM của Triều Tiên là hành động vi phạm trắng trợn nhiều nghị quyết của Liên Hợp Quốc và gây bất ổn an ninh trong khu vực.
Trong khi đó, Thủ tướng Canada Justin Trudeau cho biết, ông cùng các đồng minh lên án vụ phóng tên lửa ngày hôm nay của Triều Tiên, cho rằng hành động này vi phạm rõ ràng các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Thủ tướng Australia Anthony Albanese nêu rõ, loạt vụ phóng tên lửa đạn đạo chưa từng có tiền lệ này đang hủy hoại an ninh.
Và Australia sẵn sàng trở thành một phần trong phản ứng toàn cầu đối với những hành động liều lĩnh như vậy.
Còn Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio nhấn mạnh các vụ phóng tên lửa gần đây của Triều Tiên đang diễn ra với tần suất cao chưa từng thấy.
Vào khoảng 10 giờ 15 sáng nay, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc đã phát hiện tên lửa đạn đạo được phóng đi từ khu vực Sunan ở thủ đô Bình Nhưỡng.
Những phân tích sơ bộ của quân đội Hàn Quốc cho thấy đây có thể là một tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM.
Đây là vụ phóng thứ hai trong 2 ngày liên tiếp từ phía Triều Tiên sau cảnh báo sẽ có những phản ứng quân sự quyết liệt hơn trước các cuộc tập trận của Mỹ và đồng minh.
Vụ phóng cũng diễn ra chỉ một thời gian ngắn sau khi Hàn Quốc và Mỹ triển khai một cơ chế tham vấn phòng thủ tên lửa cấp chuyên viên để tăng cường năng lực phối hợp chính.